Tại tỉnh Đắk Nông, Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh, biểu tượng của ý chí thống nhất đất nước.
Hội thảo khoa học cấp quốc gia đường Trường Sơn đánh dấu mốc son tròn 60 năm kể từ năm 1959, khi tuyến đường vận tải chiến lược Trường Sơn nhằm chi viện cho miền Nam được hình thành.
Trong những năm tháng chiến tranh, tuyến đường Trường Sơn là minh chứng cho biết bao hy sinh xương máu của quân và dân ta để làm nên chiến công lịch sử ngày 30 tháng 4 năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Hội thảo lần này đã nhận được gần 80 báo cáo tham luận của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cựu quân nhân và nhân chứng lịch sử, phản ánh khá đầy đủ và toàn diện sứ mệnh lịch sử của tuyến đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Đồng thời có những phân tích và rút ra những bài học kinh nghiệm sâu sắc vào công cuộc xây.